Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt nhóm đối tượng dùng bom xăng để giải quyết mâu thuẫn xảy ra trên địa bàn xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Theo đó, bốn đối tượng bị bắt tạm giam gồm Phạm Nhật Trường, Trần Đình Khương, Võ Anh Tuấn và Trần Thắng Phin đều ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi.
Trước đó, một thanh niên sinh năm 2003 của nhóm trên đã nhắn tin khiêu khích với một thanh niên sinh năm 1999 qua Facebook dẫn đến mâu thuẫn.
Đỉnh điểm là vào khoảng 1 giờ sáng ngày 22 tháng 6, nhóm bốn đối tượng trên đã kéo theo một nhóm bạn đến nhà thanh niên sinh năm 1999.
Dùng vỏ chai bia và bom xăng tự chế ném vào nhà làm thiệt hại một số tài sản, gây náo loạn cả khu dân cư.
Sau khi củng cố hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Quảng Ngãi đã khởi tố và bắt tạm giam 4 đối tượng là Trường, Khương, Tuấn và Phin.
Khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 đồng bọn của nhóm về hành vi gây dối trật tự công cộng.